Yên Bái là địa phương nằm trong vùng trọng điểm về mưa lũ ở khu vực miền núi phía Bắc.
Do vậy luôn có nguy cơ rất cao khi phải đối mặt với thiên tai mỗi khi vào mùa mưa lũ.
Để chủ động và giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra, qua tìm hiểu thì người dân mong muốn.
Họ sẽ có thêm nhiều hơn những thông tin về cảnh báo mưa lũ và hướng dẫn những kỹ năng phòng tránh mỗi khi mưa lũ về.
Thực tế cho thấy, trong năm 2017, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã hứng chịu 21 đợt thiên tai mưa lũ.
Và trong 5 tháng đầu năm 2018 này, trên địa bàn tỉnh tiếp tục hứng chịu 9 trận thiên tai.
Do vậy, mỗi khi có mưa lũ tới, người dân mong muốn được hỗ trợ về kiến thức.
Kỹ năng phòng tránh mưa lũ cũng như thông tin cảnh báo thiên tai. Chúng tôi cũng mong muốn là cấp trên là thứ nhất là quan tâm công tác truyền.
Hiện tại, trên các địa bàn sung yếu của tỉnh Yên Bái mới được đầu tư một số trạm đo mưa tự động.
Nhưng chưa có hệ thống cảnh báo sớm, do đó chưa xác định chính xác các khu vực vị trí.
Có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất để cảnh báo và xây dựng phương án ứng phó phù hợp.
Trong năm 2018 đến năm 2019 sẽ xây dựng một số hệ thống về cảnh báo mưa.
Về cảnh báo nước dâng.
Và về cảnh báo coi như là lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Ngoài vấn đề đó ra thì cũng được Bộ Tài nguyên và Môi trường quan tâm trong vấn đề.
Xây dựng các bản đồ về các vùng coi như có nguy cơ lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Đặc biệt là sạt lở đất.
Thế còn trong những năm tiếp theo nữa thì chúng kiến nghị với lại các bộ ngành trung ương.
Quan tâm và hỗ trợ đối với lại tỉnh.
Về việc đầu tư và xây dựng những hệ thống quan trắc đa phương tiện.
Để làm sao cảnh báo cho người dân được sớm và cũng không bị ảnh hưởng thiệt hại về người, tài sản.
Biện pháp trước mắt, tỉnh Yên Bái cần tăng cường công tác thông tin tuyên truyền.
Sẵn sàng ứng phó và thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ.
Mặt khác, việc ứng dụng khoa học công nghệ để có hệ thống cảnh báo sớm mưa lũ.
Để chủ động trong công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn cũng rất cần được quan tâm đầu tư.
Giúp cho công tác phòng tránh mưa lũ mang lại hiệu quả và an toàn cho người dân.